Công an huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với công an xã Bồng Khê bắt giữ 10 đối tượng và 5 thuyền có hành vi dùng kích điện đánh bắt thủy sản trên sông Cả.
Đối tượng bị phát hiện bắt giữ vào ngày 13 tháng 2 cùng tang vật thuộc 5 hộ gia đình ở xóm Vạn Trài, thôn Vĩnh Hoàn, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Đây là những hộ chuyên làm nghề đánh bắt cá trên sông Cả.
Tuy nhiên, các đối tượng này thường xuyên dàn hàng ngang từ 4 đến 5 thuyền, dùng kích điện mang tính tận diệt để đánh bắt thủy sản tại khu vực sông Cả thuộc địa phận xã Bồng Khê, xã Tri Khê.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an huyện Con Cuông phối hợp với công an xã Bồng Khê đã tiến hành bắt giữ các đối tượng và thu 5 bộ kích điện, 3 pha và 5 bình ắc quy, đồng thời tiến hành lập biên bản xử lý các đối tượng theo quy định.